các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Và đến 16 giờ ngày 11 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 15,0 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão số 6, ở huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi có quan trắc được gió cấp 7, giật cấp 9.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi đã có mưa rất to từ 100 đến 150 mm.
Và ngay sau đây, phóng viên Ngọc Lũy sẽ cập nhật những thông tin mới nhất.
Về diễn biến của cơn bão số 6 tại Quảng Nam và Đà Nẵng.
Kính thưa quý vị và các bạn, sáng nay 11 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 6.
Đổ bộ trực tiếp vào đất liền từ các tỉnh Quảng Nam đến Bình Định với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Và hiện tại thì tôi đang có mặt tại bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Nơi đây đang có mưa to đến rất to, gió giật mạnh, khiến cho nhiều khu vực bị ngập sâu và cây cối ngã đổ.
Ảnh hưởng từ cơn bão thì tại Đà Nẵng tình hình thời tiết cũng đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đã có 3 tàu cá bị chìm và một tàu cá mất tích.
Người dân cần hết sức cảnh giác, tránh ra ngoài trong thời điểm này để tránh những trường hợp đáng tiếc có thể xảy ra.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Bằng thủ đoạn hứa chạy xuất khẩu lao động sang New Zealand, Trần Hải Dương sinh năm 1990.
Trú tại tỉnh Hà Tĩnh đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của 9 cá nhân trên địa bàn hai tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An.
Theo điều tra vào giữa năm 2018, một số người trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đến nhà gặp Dương.
Nhờ đưa đi xuất khẩu lao động tại New Zealand.
Dương đồng ý và đưa ra chi phí 18.000 usd, đặt cọc trước 100 triệu đồng.
Sau 3 tháng không đi được sẽ hoàn trả tiền.
Nhưng Dương đã không thực hiện được như cam kết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Hải Dương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, một vụ vận chuyển số lượng lớn nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Vừa bị trạm cảnh sát giao thông Diễn Châu, phòng cảnh sát giao thông tỉnh Nghệ An phát hiện bắt quả tang.
Theo đó, lực lượng cảnh sát đã phát hiện một xe ô tô đầu kéo đang vận chuyển số lượng lớn sản phẩm động vật không có giấy tờ kiểm dịch.
Tăng vật thu giữ khoảng 30 tấn nội tạng động vật, bao gồm gan, mật lợn, nội tạng đã bốc mùi hôi thối.
Lái xe là Lê Đình Xưa, sinh năm 1988, trú tại tỉnh Ninh Thuận, không xuất trình được các giấy tờ có liên quan tới số hàng hóa nói trên.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 11 tháng 10, Việt Nam có tổng cộng 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca tại 15 tỉnh thành phố.
Sáng nay, Việt Nam đã bước sang ngày thứ 39 không ghi nhận ca bệnh COVID-19 ngoài cộng đồng.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe cách ly là 15.
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị, đến thời điểm hiện tại, Việt Nam đã chữa khỏi cho 1.024 bệnh nhân trên tổng số 1.107 bệnh nhân mắc COVID-19.
Nước ta không có trường hợp bệnh nhân mắc COVID-19 nào nặng.
Và số ca tử vong ở nước ta đến nay là 35 ca, bao gồm tại Đà Nẵng 31 trường hợp, Quảng Nam 3 trường hợp và Quảng Trị 1 trường hợp.
Thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.